Các quan điểm bào chữa của luật sư, phần tự bào chữa bổ sung của bị cáo, quan điểm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan. Trước đó, qua phần bào chữa, đa số các bị cáo đều trình bày các tình tiết giảm nhẹ, cho rằng chỉ làm công ăn lương, không hưởng lợi và tuyệt đối tin tưởng vào bị cáo Lan, chỉ đạo của cấp trên. Riêng bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Trịnh Bùi Viện, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang ba đối tượng Nguyễn Minh Tuấn.
Hồ Quốc Toản, Nguyễn Hữu Trường Giang đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Bên trong có bám dính ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Điều tra mở rộng, công an đã bắt Trịnh Bùi Viện để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 6 gói ma túy và nhiều tăng vật có liên quan.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy là cỏ Mỹ.
Nguyễn Văn Vĩnh chú xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Trong khi làm nhiệm vụ, lực lượng công an thành phố đã phát hiện bắt quả tăng Nguyễn Văn Vĩnh.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cỏ mỹ.
Tăng vật thu giữ trên người hai túi ni lông bên trong chứa thực vật màu xanh cắt vụn là cỏ Mỹ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở, lực lượng công an phát hiện và thu giữ gần 10 gram sợi thực vật màu vàng.
Và thực vật màu xanh chứa chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Vĩnh thừa nhận số ma túy trên được mua qua mạng xã hội.
Sau đó đem về nhà cất giấu và chia nhỏ để bán kiếm lời.
Một nhà xưởng đóng trên địa bàn khu phố Phước Hải, phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội, sự việc xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã huy động nhiều phương tiện chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Nhà xưởng bị cháy có tổng diện tích khoảng 3.200 m hai.
Trong đó khoảng 400 m hai đã bị đổ sập cùng nhiều hàng hóa nguyên liệu bị thiêu dụi.
Nhà xưởng này đã bị đình chỉ hoạt động từ cuối năm 2000.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tại tỉnh Lâm Đồng vào chiều ngày hôm qua đã xuất hiện một trận mưa lớn kéo dài gần 1 giờ đồng hồ.
Đồng thời mưa đá tại một số nơi tại thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận.
Một số khu vực tại thành phố Đà Lạt, huyện Lạc Dương, huyện Đức Trọng đã xuất hiện mưa đá.
Viên đá có kích thước đường kính khoảng từ 0,5 đến 1 cm.
Đây là cơn mưa được bà con nông dân mong đợi nhiều tháng qua.
Bởi từ tháng 11 năm 2023 tới nay, nhiều khu vực của địa phương thuộc Lâm Đồng không có mưa.
Gây nên tình trạng khó khăn trong tưới tiêu cây trồng.
Tại một số địa phương, mực nước các ao hồ đã giảm sâu, có nơi xuất hiện thiếu nước sinh hoạt và sản xuất.